Nhân chuyến công tác tại các tỉnh miền Trung, chiều nay tại Quảng Trị, đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã đến viếng tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Tại di tích quốc gia đặc biệt Thành cổ Quảng Trị, thăm gia đình chính sách và nhân dân vùng bị thiệt hại.
Do lũ lụt trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Tại thành cổ Quảng Trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng cùng đoàn công tác đã tổ chức lễ viếng.
Dâng hương, dâng hoa tri ân các anh hùng liệt sĩ. Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, đồng chí Tòng Thị Phóng.
Đã bày tỏ lòng biết ơn vô hạn, sự tri ân sâu sắc đối với công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ đã hiến.
Trọn tuổi thanh xuân, máu xương hy sinh vì độc lập, tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Đồng chí Tòng Thị Phóng mong muốn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Trị cùng với cả nước.
Tiếp tục làm tốt công tác đền ơn, đáp nghĩa và giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Dịp này, đồng chí Tòng Thị Phóng đã đến thăm.
Và tặng quà hai gia đình thương binh nặng tại thị xã Quảng Trị và 20 hộ gia đình bị thiệt hại.
Trong đợt mưa lũ vừa qua ở huyện Triệu Phong và Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.